Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi Phó Giáo sư Nguyễn Kế Hào, người đại diện cho Trung tâm Công nghệ Giáo dục.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam gửi kiến nghị lên Bộ Giáo dục và Đào tạo và Thủ tướng Chính phủ về việc Hội đồng thẩm định.
Sách giáo khoa mới, loại bộ sách Công nghệ giáo dục của giáo sư Hồ Ngọc Đại.
Theo đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết trong lần thẩm định này, 5 bộ sách của 9 môn học trong chương trình lớp 1.
Được nhà xuất bản có chức năng xuất bản sách giáo khoa đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo thẩm định.
Trong đó có các bản mẫu sách giáo khoa môn tiếng Việt lớp 1, toán lớp 1 do giáo sư Hồ Ngọc Đại chủ biên.
Giáo sư Hồ Ngọc Đại đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo mời đến nghe thông báo kết quả, đối thoại với từng hội đồng thẩm định.
Tại các buổi làm việc, giáo sư Hồ Ngọc Đại và cộng sự nghe kết luận của hội đồng và không có ý kiến thêm.
Theo thông tư số 33, với các bản mẫu sách giáo khoa bị đánh giá không đạt, nếu các tổ chức cá nhân có nguyện vọng tiếp tục biên soạn sách giáo khoa.
Bản mẫu phải được xây dựng lại để tổ chức thẩm định như thẩm định lần đầu.
Vì vậy, tập thể các tác giả bản mẫu sách tiếng Việt lớp 1, toán lớp 1 do giáo sư Hồ Ngọc Đại chủ biên.
Có thể tiếp tục hoàn thiện các bản mẫu sách giáo khoa theo chương trình giáo dục phổ thông mới và đề nghị thẩm định lại.